Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp trình Thủ tướng Chính phủ xem xét hỗ trợ 967 tỷ đồng.
Từ nguồn vượt thu ngân sách trung ương năm 2019 để triển khai các dự án trên địa bàn tỉnh.
Đó là các dự án xử lý sạt lở hai bờ sông Tiền với tổng chiều dài gần 5 mét.
Đầu tư 6 cụm tuyến dân cư nhằm di rời khẩn cấp người dân khỏi vùng sạt lở.
Với tổng mức đầu tư hơn 347 tỷ đồng, đầu tư nhà máy nước phục vụ nhu cầu nước sinh hoạt.
Cho bà con đang trong tình trạng thiếu hụt.
Đồng Tháp là tỉnh nằm ở vùng đầu nguồn sông Cửu Long, có sông Tiền và sông Hậu chảy qua.
Với tổng chiều dài 157 km, hàng năm tình trạng sạt lở bờ sông Tiền diễn ra liên tục.
Những năm gần đây, do ảnh hưởng của biến đổi khí hậu, nước biển dâng.
Tình trạng sạt lở bờ sông diễn ra phức tạp hơn.